Trong hai ngày 28 và 29 tháng 11, hội thảo khoa học với chủ đề.
Chuyển đổi năng lượng đang diễn ra tại Trung tâm Quốc tế Khoa học và Giáo dục.
Liên ngành Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội thảo là diễn đàn cho các nhà khoa học, các nhà quản lý giáo dục.
Quản trị doanh nghiệp và các nhà hoạch định chính sách cùng thảo luận.
Trao đổi thông tin về các nghiên cứu mới, công nghệ mới, giải pháp nâng cao hiệu quả.
Trong việc sử dụng năng lượng tái tạo, đánh giá tác động kinh tế xã hội.
Của năng lượng tái tạo đối với một quốc gia, các tác động môi trường của việc phát triển.
Các công nghệ kỹ thuật chế tạo ra thiết bị sử dụng năng lượng tái tạo và vấn đề tái chế.